Ninh Thuận cần phát triển nền kinh tế theo hướng xanh sạch, cần thu hút đầu tư vào các mảng nông nghiệp công nghệ cao, năng lượng tái tạo.
Các doanh nghiệp đầu tư các nhà máy ven biển, các khu công nghiệp ven biển phải chú ý đến việc xả thải.
Nếu vi phạm với môi trường, phải đóng cửa nhà máy.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh Ninh Thuận năm 2016 diễn ra tại Ninh Thuận.
Trong số 57 dự án kêu gọi đầu tư, trọng tâm là các lĩnh vực du lịch dịch vụ, năng lượng tái tạo, chế tạo phụ tùng ngành điện, phát triển hạ tầng đô thị, chế biến nông sản đặc sản.
Tỉnh Ninh Thuận đã ký kết hợp tác đầu tư một số dự án lớn, đó là dự án điện gió Trung Nam, dự án khu đô thị biển Bình Sơn Ninh Chữ và dự án nhà máy thép của tập đoàn Tôn Hoa Sen với tổng nguồn vốn đầu tư lên tới hơn 10 tỷ đô la Mỹ.